Phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tổ chức buổi gặp mặt giới báo chí quốc tế hiện tác nghiệp tại Liên Hợp Quốc.
Nhằm giới thiệu về những ưu tiên của Việt Nam trong nhiệm kỳ Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an vào năm tới.
Đặc biệt khi Việt Nam làm Chủ tịch Hội đồng Bảo an ngay tháng đầu tiên của năm 2020.
Khoảng 35 phóng viên quốc tế và đại diện các hãng tin lớn của nhiều quốc gia đã tới tham dự sự kiện.
Phát biểu tại sự kiện, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn đại diện thường trực của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc khẳng định.
Trong nhiệm kỳ của mình, Việt Nam sẽ nỗ lực để đóng góp vào việc ngăn ngừa xung đột, giải quyết một cách hòa bình các tranh chấp.
Theo tinh thần điều 6 Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Việt Nam sẽ chú trọng tham gia ý kiến về những vấn đề lớn như bảo vệ dân thường, bảo vệ cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Đối với người dân tại các nơi xung đột, khắc phục hiểm họa bom mìn còn sót lại từ thời chiến.
Cũng như các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, chống tác động của biến đổi khí hậu đối với hòa bình và an ninh.
Trước câu hỏi liệu Việt Nam có đưa vấn đề Biển Đông ra Hội đồng Bảo an hay không, Đại sứ Đặng Đình Quý khẳng định.
Để một vấn đề có thể được thảo luận tại Hội đồng Bảo an, cần có ít nhất là 9 nước thành viên ủng hộ.
Việt Nam không loại trừ bất kỳ khả năng nào và sẽ làm những gì cần làm, có thể làm vào thời điểm thích hợp.
Hiện công tác chuẩn bị của Việt Nam cho năm đảm trách vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tương đối hoàn tất.